So với thời điểm cuối năm 2021, lượng xe nhập về Việt Nam trong tháng đầu năm 2022 giảm mạnh.
Chỉ ở khoảng 4.000 xe, dù nhiều hãng xe đã có biện pháp kích cầu.
Nguyên nhân là do thời điểm gần Tết Nguyên đán 2022, lượng xe nhập khẩu đã được các hãng nhập về.
Để phục vụ nhu cầu của người dân mua xe trước Tết.
Dự báo sang tháng 2, nhiều mẫu xe nhập khẩu cũng sẽ khan hiếm hàng.
Nên số lượng nhập về có khả năng sẽ còn giảm hơn tháng 1 vừa qua.